Một chiếc ô tô 4 chỗ đấu đầu với xe tải chở gỗ cao su khiến một người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, chiếc xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 61H 1508 do tài xế Lê Ảnh Đạt, sinh năm 1989 điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ Tây Ninh đi thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khi đi đến đoạn đường cong thuộc ấp 2 xã Nha Bích, do chạy với tốc độ khá cao lại lấn tuyến qua phần đường đối diện nên tài xế Đạt đã không làm chủ được tay lái, tông trực diện vào xe ô tô tải mang biển số 54T.
Do tài xế Võ Thanh Minh, sinh năm 1979, quê ở Quảng Ngãi điều khiển ngược chiều. Cú tông quá mạnh khiến anh Đạt và xe ô tô 4 chỗ bị xe tải đâm lùi ra phía sau hơn 10 mét.
Đầu xe ô tô bị nát bét, tài xế Đạt kẹt cứng trong cabin và tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Chơn Thành đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.